Xin kính chào quý vị khán giả, xin mời quý vị cùng cập nhật các tin tức an ninh trật tự nổi bật diễn ra trong 24 giờ qua.
Và thông tin đầu tiên đến từ Kon Tum.
Công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố đối tượng Huỳnh Văn Cảnh, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1, thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Là nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum về tội giả mạo trong công tác.
Trong quá trình công tác từ năm 2015 đến năm 2019, lợi dụng chức vụ phó giám đốc, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi.
Ông Cảnh đã tự ý giả chữ ký của ông Vương Văn Tuyên, Phó Chủ tịch UBND huyện Ngọc Hồi để làm giả 10 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Công an tỉnh Con Tum đã thu hồi được 10 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và đã trưng cầu giám định phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Con Tum.
Quá trình giám định, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Con Tum kết luận 9 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên.
Không phải do ông Tuyên, Phó Chủ tịch UBND huyện Ngọc Hồi ký ra.
Với hành vi trên, Huỳnh Văn Cảnh bị khởi tố về tội giả mạo trong công tác.
Nắm rõ sơ đồ đường đi của công trường, các đối tượng đã cắt camera giám sát rồi trộm tài sản, thiết bị thi công, rồi sau đó đem bán lấy tiền.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định tạm giữ đối với bốn đối tượng, đó là Nguyễn Việt Hà, Nguyễn Thế Long, Nguyễn Hữu Phương và Nguyễn Văn Biến.
Cùng chú tại thôn Quang Biểu, xã Quảng Châu, huyện Việt Yên.
Trong đó Hà là chủ mưu để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vốn là bảo vệ tại công trình xây dựng nhà xưởng của công ty.
Nên Nguyễn Việt Hà biết rất rõ đường đi lối lại, nhận thấy thiết bị vật tư của các nhà thầu để sơ hở trong nhà xưởng.
Nên Hà nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Để thực hiện hành vi, Hà đã rủ thêm Nguyễn Thế Long và Nguyễn Văn Biển cùng tham gia.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng ban đêm, vắng người qua lại, các đối tượng cắt camera khu vực tường rào cạnh nhà xưởng.
Sau đó đột nhập và lấy đi một số lượng vật tư là phụ kiện nhôm cho lên xe máy và đưa đi bán cho đối tượng Nguyễn Hữu Phương với giá 10 triệu đồng.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt hai lần trộm cắp với tổng số 16 bó vật tư nhôm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên đã ra lệnh tạm giữ đối với 4 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thời gian gần đây, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình nhận được phản ánh của người dân về việc có một thanh niên đeo khẩu trang chạy xe máy cùng chiều.
Bất ngờ có hành vi sàm sỡ các trẻ em rồi bỏ chạy.
Đặc biệt là đối tượng thường nhắm vào các em nữ học sinh cấp 2 và cấp 3 trên đường đi học vào các buổi sáng.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân, công an huyện Đông Hưng đã chỉ đạo tập trung xác minh điều tra.
Vào ngày năm tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Quảng sinh năm 1990, trú tại xã Hồng Giang, huyện Đông Hưng.
Khi đối tượng đang dở trò biến thái với một em học sinh nữ tại trục đường thôn Cao Phú, xã Minh Phú, huyện Đông Hưng.
Tại cơ quan công an, Đinh Văn Quảng đã thừa nhận nhiều lần thực hiện hành vi của mình.
Hiện công an huyện Đông Hưng đang tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra xử lý đối với Đinh Văn Quảng.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt quả tang.
Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 8 tháng 5, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại bãi đất trống thuộc tổ 3 ấp Vĩnh Thuận, xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành.
Có nhiều đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã bao vây bắt quả tang 17 đối tượng liên quan.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm ba bộ xí ngầu, một xe máy, 14 điện thoại di động và khoảng 152 triệu đồng tiền mặt.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk vừa đồng ý đề xuất của Công an tỉnh về việc giải quyết vụ việc có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại bốn công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm.
Khi liên tục để mất rừng với quy mô lớn, nhưng những người đứng đầu công ty chỉ bị xử lý kỷ luật hoặc được thăng chức cao hơn.
Bốn công ty gồm Cư Mờ Lan, Rừng Xanh, Yalop, Yahmer đều ở huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Ubnd tỉnh Đắk Lắk giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành quyết định thành lập tổ công tác do thành viên sở này làm tổ trưởng trước ngày 10 tháng 5.
Những thành viên còn lại trong tổ công tác này thuộc Sở Tài chính, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Tư pháp, Công an tỉnh, Thanh tra tỉnh, Kiểm lâm tỉnh và Ubnd huyện Ea Súp.
Tổ công tác này có chức năng giả soát, thu thập toàn bộ hồ sơ tài liệu liên quan đến vụ việc, hiện trạng và phương án sử dụng đất đối với 4 công ty nêu trên.
Kiểm tra đánh dấu lại số lượng kiểm kê rừng đã được phê duyệt năm 2014 có đảm bảo chính xác hay không.
Được biết đây là 4 công ty lâm nghiệp đã để mất rừng, mất đất rừng với quy mô lớn trong một thời gian dài.
Mà nguyên nhân được cho là do sự buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm của người đứng đầu các công ty.
Tuy nhiên sau đó những người đứng đầu công ty này chỉ bị xử lý kỷ luật hoặc là được thăng chức cao hơn.
Thưa quý vị và các bạn, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay ngày 9 tháng 5.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết là cho đến nay thì Việt Nam đã sang ngày thứ 23 không có ca lây nhiễm COVID-19.
Trong cộng đồng và hiện chỉ còn hơn 14.000 người đang cách ly chống dịch.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến thời điểm này đã có 241 bệnh nhân COVID-19 tại nước ta được công bố khỏi bệnh và xuất viện.
Hiện còn 47 bệnh nhân đang điều trị tại 6 cơ sở y tế, đa số các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định.
Khoảng đầu tháng 2 năm nay, sau khi uống rượu say, Lê Đức Hạnh đã đến kiosk số 15 chợ Minh Tân, thành phố Yên Bái.
Để nói chuyện với vợ cũ là chị Nguyễn Thị Ngọc.
Lúc này con riêng của chị Ngọc là cháu Dương Ngọc Anh sinh năm 1998 trong nhà ra đuổi Hạnh về.
Sẵn men rượu trong người, Lê Đức Hạnh chạy vào nhà chị Ngọc lấy dao chém nhiều nhát vào đầu và người hai mẹ con.
Khiến chị Nguyễn Thị Ngọc bị thương tích 41%, còn cháu bé bị thương 49.
Đối tượng Hạnh ngay sau đó đã được người dân khống chế và giải lên cơ quan công an để làm rõ về hành vi giết người.
3 tháng 2 năm 2020 thì tôi có đi ăn cơm uống rượu về, thì tầm khoảng độ gần 2 giờ chiều thì tôi có ghé vào quán vợ tôi ở kiosk số 15 phường Minh Tân, chợ Minh Tân đấy, để nói chuyện và hàn gắn lại tình cảm giữa hai vợ chồng. Sau một thời gian nói chuyện với vợ tôi thì vợ tôi chưa đồng ý.
lê đức hạnh đã đến ký ốt số mười năm chợ minh tân để nói chuyện với vợ cũ là chị ngọc lấy dao chém nhiều nhát vào đầu và người hai mẹ con
khiến chị nguyễn thị ngọc bị thương tích bốn mươi một con cháu bé bị thương tích bốn mươi một

Sinh mâu thuẫn, Thế đã dùng dao chém liên tiếp vào đầu anh Linh khiến nạn nhân bị trọng thương.
Sau khi gây án, Thế lên công an phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái tự thú.
Xét thấy hành vi của đối tượng là nghiêm trọng.
Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Như Thế về hành vi giết người.
Trong quá trình đấu tranh đối với loại tội phạm này thì chúng tôi cũng gặp một số khó khăn như là.
Do là người thân nên một số gia đình là không hợp tác với cơ quan điều tra trong điều tra giải quyết vụ việc.
Rồi là đối tượng sau khi gây án thì thường dùng nhiều cái biện pháp, phương pháp để che giấu hoặc là tiêu hủy chứng cứ.
Vừa rồi là cố tình khai báo sai cái hành vi và động cơ mục đích của mình.
Trong đó là có nguyên nhân đó là về cái mặt chủ quan của đối tượng thì là nhận thức của đối tượng gây án thì còn không đầy đủ.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái xảy ra 9 vụ giết người do nguyên nhân xã hội, làm 2 người chết, 8 người bị thương.
Các mâu thuẫn về đất đai, nợ nần tiền bạc, mâu thuẫn tình cảm hoặc đôi khi chỉ là những mâu thuẫn bộc phát nhất thời như xích mích trong các cuộc rượu bia đã dẫn đến nhiều vụ án mạng đau lòng.
Với chức năng điều tra thì chúng tôi cũng tham mưu cho ban giám đốc để chỉ đạo tất cả các lực lượng để thực hiện tốt công tác điều tra, truy tố, xét xử để đảm bảo là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, việc quan trọng và cần thiết khi xảy ra mâu thuẫn là người dân cần phải hết sức bình tĩnh, giải quyết dựa trên đạo đức xã hội và quy định của pháp luật.
Có như vậy, tội phạm nói chung và tội phạm giết người nói riêng mới được đẩy lùi thật sự ra khỏi đời sống.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuyên sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Lãm, xã Hồng Thái, huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Hứa Văn Chiến, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại Ma Mèo, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng của tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Đình Hải, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng của tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần.
Thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.